Hiện đã có ít nhất 7 đàn vịt nuôi chạy đồng quy mô lớn ở huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên chết hàng loạt.
Đáng lo ngại là người nuôi không kịp tiêu hủy mà để vịt chết trôi nổi trên đồng ruộng, nguy cơ lây lan diện rộng.
Nguyên nhân là do thời tiết diễn biến bất thường làm suy giảm sức đề kháng trên đàn vịt.
Theo trạm chăn nuôi và thú y huyện Tuy An, đến ngày 13 tháng 6 đã có hơn 7.000 con vịt từ 30 đến 50 ngày tuổi.
Ở các xã An Định, An Thạch, An Ninh Tây, thị trấn Chí Thạnh bị chết do mắc bệnh dịch tả và tụ huyết trùng, thiệt hại gần 1 tỷ đồng.
Nguyên nhân là do thời tiết diễn biến bất thường làm suy giảm sức đề kháng trên đàn vịt.
Trong khi đó, phần lớn người nuôi không tiêm vaccine phòng bệnh.
Đáng lo ngại hơn là vịt chết không được người nuôi thu gom, trôn lấp theo đúng quy trình.
Tạo điều kiện cho mầm bệnh lây lan, phát tán và làm ô nhiễm môi trường nước.
Để khống chế, trạm chăn nuôi và thú y huyện Tuy An.
Đang khẩn trương tăng cường giám sát dịch bệnh trên các vịt nuôi.
Chủ động khoanh vùng xử lý, không để dịch lây lan.
Đồng thời khuyến cáo người nuôi thường xuyên bổ sung vitamin, men tiêu hóa, khoáng chất tăng sức đề kháng cho vịt.
Khi phát hiện đàn vịt có triệu chứng mắc bệnh, cần nuôi nhốt để cách ly mầm bệnh.
Thu gom vịt chết đi tiêu hủy, trôn lấp theo đúng quy định.
Vệ sinh tiêu độc khử trùng khu vực chuồng trại, dụng cụ chăn nuôi.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên.
Nếu không được khống chế triệt để, vịt chết hàng loạt ở huyện Tuy An.
Sẽ lây lan ra nhiều địa phương khác trong tỉnh với tổng đàn hơn 1,3 triệu con.
Gây thiệt hại lớn cho nông dân.